Trung tâm Hỗ trợ Sinh sản Quốc gia, Bệnh viện Phụ sản Trung ương lần đầu tiên đã thực hiện thành công.
Kỹ thuật chẩn đoán di truyền trước chuyển phôi trong thụ tinh ống nghiệm, loại trừ được bệnh.
Lý di truyền tan máu bẩm sinh thalassemia. Bệnh nhân có tiền sử sản khoa mổ đẻ lần thứ nhất.
Năm 2006, con sinh ra khỏe mạnh. Tuy nhiên, đến năm 2012 và năm 2014, bệnh nhân bị đình chỉ thai.
Nghén vì phù thai, một biến chứng do căn bệnh thalassemia gây ra. Kết quả xét nghiệm cho thấy.
Cả hai vợ chồng bệnh nhân đều mang gen bệnh tan máu bẩm sinh thalassemia. Năm 2016, bệnh nhân.
Được thực hiện thụ tinh ống nghiệm tại Trung tâm Hỗ trợ Sinh sản Quốc gia sau khi sàng lọc phôi.
Các bác sĩ đã chọn ra được phôi bình thường để chuyển vào tử cung. Kết quả, bệnh nhân đã có thai.
Sáng ngày 15 tháng 9, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Viết Tiến đã trực tiếp mổ đón cháu bé ra đời hoàn toàn.
Việc thực hiện thành công kỹ thuật chẩn đoán di truyền trước chuyển phôi trong thụ tinh ống nghiệm.
Loại trừ được bệnh tan máu bẩm sinh thalassemia đã cho các cặp vợ chồng mang gen bệnh có cơ hội.
Được mang thai và sinh con khỏe mạnh, bình thường. Đây là bước tiến mới trong kỹ thuật hỗ trợ sinh.
Sản kết hợp chẩn đoán trước sinh có ý nghĩa nhân.
Văn sâu sắc.